Sáng nay ngày 8 tháng 1 tại Hà Nội, Kiểm toán Nhà nước tổ chức hội nghị triển khai nhiệm vụ công tác năm 2020.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, vị thế của kiểm toán nhà nước đang ngày càng được đề cao.
Quyền hạn trách nhiệm đã được nâng lên, Đảng, Nhà nước và nhân dân cả nước luôn quan tâm ủng hộ. Năm
Năm hai nghìn mười chín, Kiểm toán nhà nước đã kiến nghị tăng thu ngân sách nhà nước là trên 10.000 tỷ đồng.
Giảm chi ngân sách nhà nước là gần 17 tỷ đồng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội đã trao tặng huân chương lao động cho các tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong công tác, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và xây dựng Tổ quốc.